Thời điểm này, người trồng dưa hấu tại Hậu Giang và Bạc Liêu đang vào mùa thu hoạch dưa hấu bán Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Dưa hấu vừa được mùa lại vừa được giá đã mang lại niềm vui cho người nông dân trong những ngày giáp Tết.
Hiện dưa hấu không hạt mặt trời đỏ được thương lái thu mua tại ruộng với giá 8.000 đồng một kg, tăng từ 2.000 đến 3.000 đồng một kg so với mùa vụ năm rồi.
Ngoài giá cả thì năng suất dưa năm nay cũng tăng hơn so với các năm trước.
Nếu như mọi năm, năng suất một công dưa đạt 3 tấn trở lại, thì năm nay ước đạt từ 3,5 đến 4 tấn một công.
Sau khi trừ hết các khoản chi phí, người trồng dưa hấu lãi trên 15 triệu đồng một công.
Cùng với loại dưa hấu truyền thống, các giống dưa mặt trời đỏ, dưa thành long, hắc mỹ nhân, an tiêm là các loại dưa được người dân chọn mua bài Tết cũng rục rịch nhích giá.
Theo nhận định của nhà vườn, nhiều khả năng dưa hấu sẽ hút hàng, tăng giá vào những ngày giáp Tết.
Các thương lái cũng cho hay hiện họ thu mua dưa không chỉ bán ở thị trường địa phương mà còn cung cấp cho các thành phố lớn, các tỉnh thành lân cận, nhất là các địa phương mất mùa dưa hấu Tết năm nay.
Những ngày qua, đối với mỗi hộ dân ở đồng bằng sông Cửu Long nói chung, Bạc Liêu nói riêng đang rất phấn khởi vì giá dưa hấu nơi đây dịp Tết này rất có giá.
Người trồng dưa lãi khá cao.
Theo nhiều hộ nông dân ở Bạc Liêu, năm nay lượng dưa hấu giảm nhiều.
Do đó, người dân mua dưa hấu từ rất sớm.
Chọn dưa đẹp về nhà chưng Tết nên giá cả cao hơn so với thời gian sau.
Tại vựa, giá dưa chưng Tết thấp nhất là 150.000 đồng đến 200.000 đồng một cặp dưa nhỏ.
Có những cặp dưa khoảng 400.000 đồng đến 500.000 đồng một cặp.
Tuy giá dưa cao nhưng người dân vẫn đổ xô đi mua nhiều.
Năm ngoái thường 28 đến 30 Tết, người dân mới mua nhiều.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu, mùa Tết năm nay, nông dân trong toàn tỉnh trồng gần 300 hectare dưa hấu.
Nhằm phục vụ nhu cầu trong dịp Tết Nguyên đán của dân tộc.